Thưa quý vị, tăng cường trao đổi kinh nghiệm hợp tác phát triển dữ liệu, tăng cường các vấn đề an ninh an toàn.
Cũng như đẩy mạnh phân tích dữ liệu, các ứng dụng tiện ích từ dữ liệu di động vào cuộc sống.
Đây là nội dung chính tại buổi làm việc giữa Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư của Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính.
Về trật tự xã hội của Bộ Công an và đoàn công tác của tập đoàn NEC.
Thời gian qua, chính phủ Nhật Bản đã hỗ trợ Việt Nam trong đào tạo cán bộ cấp chiến lược.
Cải cách hành chính và phát triển chính phủ điện tử.
Đặc biệt đối với việc xây dựng hệ thống căn cước công dân, tập đoàn NEC đã cung cấp giải pháp đối sánh sinh trắc học ABIS.
Đến nay, hệ thống đang vận hành ổn định và đã cấp trên 67 triệu thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Trên cơ sở đó đặt ra nhiều nội dung hợp tác giữa Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư.
Và tập đoàn NEC.
Trong thời gian tới, tập trung vào việc trao đổi kinh nghiệm phát triển dữ liệu, quản lý dữ liệu lớn.
Quản trị, vận hành các trung tâm dữ liệu, chia sẻ, trao đổi kinh nghiệm về phát triển chính phủ điện tử.
Nghiên cứu các giải pháp hỗ trợ về hệ thống định danh và xác thực điện tử.
Hai bên cũng đã trao đổi nhằm hoàn thiện cao hơn nữa các giải pháp bảo mật an ninh an toàn.
Trên cơ sở nghiên cứu những thành công của chính phủ Nhật Bản.
Khi đẩy mạnh việc cải cách thủ tục hành chính, dịch vụ công.
Hôm qua, Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ 1 thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đã tổ chức lễ bế giảng huấn luyện đầu khóa học viên đào tạo văn bằng 2 theo đề án số 01.
và đề án mở rộng năm 2022, khóa học nhằm đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Tại buổi lễ bế giảng, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Ban Giám đốc Trung tâm huấn luyện.
Và bồi dưỡng nghiệp vụ 1 đã trao chứng chỉ hoàn thành khóa huấn luyện cho 100% học viên.
Trong quá trình học tập và huấn luyện, nhiều học viên có thành tích xuất sắc được khen thưởng.
Sau 4 tháng huấn luyện, 151 học viên thuộc các học viện, nhà trường Công an Nhân dân đã thể hiện.
Bản lĩnh chính trị vững vàng, đảm bảo đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ chiến đấu trong lực lượng công an nhân dân.
Nắm chắc và sử dụng thành thạo các loại vũ khí, trang thiết bị, công cụ hỗ trợ.
Với những kết quả đạt được trong khóa học đầu tiên, Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ 1.
Đã đưa ra những phương hướng và giải pháp cụ thể nhằm nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác huấn luyện.
Công an nhân dân trong những khóa tiếp theo nhằm xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Cũng trong ngày hôm qua, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam vừa ký công điện của Thủ tướng Chính phủ.
Gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc Chính phủ.
Về tăng cường công tác tiêm phòng vaccine covid mười chín.
Trong công điện, Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế phối hợp chặt chẽ với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành tuyên truyền tới phụ huynh học sinh lợi ích của vaccine phòng covid mười chín.
Nhằm tạo sự đồng thuận trong công tác tiêm chủng cho trẻ em, nhất là nhóm trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Để đảm bảo điều kiện an toàn cho học sinh đến trường.
Trong năm học mới, Bộ Giáo dục và Đào tạo khẩn trương rà soát, lập danh sách học sinh từ 5 đến dưới 18 tuổi.
Chưa tiêm chủng hoặc tiêm chủng chưa đầy đủ để tổ chức các điểm tiêm chủng phòng covid mười chín.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng đã ký công điện của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc tăng cường công tác phòng chống sốt xuất huyết và các dịch bệnh truyền nhiễm khác.
Trong thời gian gần đây, số bệnh nhân mắc cúm ở các tỉnh phía Bắc có dấu hiệu gia tăng.
Trong đó có nhiều trẻ nhỏ mắc bệnh phải nhập viện điều trị.
Lo ngại hơn thì vài năm trở lại đây, trẻ mắc cúm thường có triệu chứng nặng hơn như là sốt cao.
Đột ngột và uống thuốc không hạ, thậm chí có tới 45% trẻ có biểu hiện co giật.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên INTV tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Sau khi điều trị tại bệnh viện địa phương nhiều ngày không đỡ.
Bệnh nhi 6 tháng tuổi ở Hà Tĩnh phải chuyển tuyến ra Bệnh viện Nhi Trung ương.
Do có bệnh nền là viêm phổi nên khi mắc thêm cúm, tình trạng suy hô hấp của trẻ nặng nề hơn.
Bạn này cũng nhỏ một tháng, cái diễn biến cũng cấp tính.
Sau khi mà đã được các bác sĩ điều trị tích cực thì hiện tại thì tình trạng đã cải thiện hơn.
Khi mà vào viện thì bạn ấy phải thở oxy, khí dung vỗ hút.
Và chúng tôi đã sẵn sàng là có thể nguy cơ phải vào ống nội khí quản thở máy.
Rất may là mình điều trị kịp thời.
Số ca mắc cúm mùa trong tháng 6 tăng so với tháng 5.
Đồng thời ghi nhận gia tăng.
Các trường hợp đi khám và chẩn đoán mắc cúm mùa tại một số bệnh viện như.
Bệnh viện Nhi Trung ương, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Và một số bệnh viện khác trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đáng lưu ý đã ghi nhận các trường hợp mắc bệnh có viêm phổi nặng, suy hô hấp.
Các cái biểu hiện của các em bé thông thường là sốt cao liên tục trên 38 độ rưỡi, 39 độ.
Và không đáp ứng với thuốc hạ sốt.
Em bé ăn uống kém, mệt mỏi và có nhiều trường hợp mà có cái biểu hiện co giật.
Mùa cúm năm 2019 2020.
Thì đã có những cái triệu chứng nặng hơn rõ rệt.
Ví dụ như các biểu hiện thần kinh như co giật chẳng hạn đến khoảng 45%.
Và có khoảng 6% số các em bé sau khi nhiễm virus cúm thì có biểu hiện viêm não.
Đấy là những cái biểu hiện về mặt thần kinh mà hết sức nặng nề.
Các bác sĩ cho biết, bệnh cúm thường diễn biến lành tính, hồi phục trong vòng 2 đến 7 ngày.
Nhưng đối với trẻ em, đặc biệt là trẻ có bệnh nền thì bệnh có thể diễn biến nặng hơn, dễ biến chứng.
Để phòng bệnh cho trẻ, cha mẹ cần đưa trẻ đi tiêm vaccine phòng cúm hàng năm. Khi mà có dịch bệnh như thế này mà một em bé không may bị mắc bệnh thì phụ huynh nên thông báo cho cô giáo hay cho những người quản lý ở những cái chỗ mà em bé sinh hoạt tập trung ấy.
Các biện pháp phòng bệnh, ví dụ như vệ sinh đường hô hấp, ví dụ như nhỏ mũi hoặc là súc họng nước muối để làm giảm cái nguy cơ mắc bệnh. Bệnh cúm A thường bị nhầm lẫn với bệnh cảm thông thường do những triệu chứng tương tự.
Tuy nhiên, bệnh diễn biến nhanh.
Tiềm ẩn nhiều nguy hiểm và có nguy cơ cao bùng phát thành dịch và đại dịch.
Các bác sĩ lưu ý, đối với những trường hợp có hệ miễn dịch yếu như người già, trẻ nhỏ.
Phụ nữ mang thai có thể nhiễm cúm ở các thời điểm trong năm.
Để phòng tránh, mọi người cần đeo khẩu trang, vệ sinh mũi họng.
Thường xuyên rửa tay bằng xà phòng và nâng cao sức đề kháng.

Viên vụ quan hệ quốc tế, Văn phòng Chính phủ.
Ông Ngô Quang Tuấn sinh năm 1984 tại Hà Nội.
Nghề nghiệp chuyên viên vụ hợp tác quốc tế, Bộ Giao thông Vận tải.
Ông Trần Văn Dự sinh năm 1961 tại Thái Bình.
Nghề nghiệp, nguyên Phó Cục trưởng Cục Quản lý xuất nhập cảnh, Bộ Công an.
Ông Vũ Sĩ Cường sinh năm 1986 tại Hưng Yên.
Nghề nghiệp nguyên cán bộ Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Cùng về tội nhận hối lộ, quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự.
Ông Bùi Huy Hoàng sinh năm 1988 tại Hải Dương.
Nghề nghiệp cán bộ Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự. 6.
Ông Nguyễn Tiến Mạnh, sinh năm 1970 tại Bắc Giang.
Nghề nghiệp Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Du lịch Thương mại Lữ hành Việt.
Giám đốc công ty vận tải du lịch Hoàng Long Luxury.
Về tội đưa hối lộ, quy định tại Điều 364 Bộ Luật Hình sự.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân.
Tối cao phê chuẩn, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với 6 bị can nêu trên.
Cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, việc nở rộ các cuộc thi hoa hậu người đẹp.
Nhận được nhiều sự quan tâm của dư luận, không chỉ bày tỏ lo ngại về chất lượng các cuộc thi.
Mà nhiều ý kiến còn cho rằng cần phải có một chế tài xử lý nghiêm những cuộc thi vi phạm quy định của pháp luật.
Liên quan đến vấn đề này, Nghị định số 144/2020 NDCP về hoạt động nghệ thuật biểu diễn được ban hành cuối năm 2020.
Không giới hạn số lượng các cuộc thi hoa hậu, hoa khôi, người mẫu trong một năm.
Chính điều này đã tạo điều kiện cho hàng loạt các cuộc thi hoa hậu, hoa khôi mở ra.
Ngày 25 tháng 3 năm 2021, Bộ Văn.
Hóa, Thể thao và Du lịch tổ chức hội nghị phổ biến Nghị định số 144/2020 NDCP của Chính phủ.
Quy định về hoạt động nghệ thuật biểu diễn.
Một trong những điểm mới là việc tổ chức các cuộc thi sắc đẹp.
Do Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố chấp thuận mà không cần phải xin cấp phép của Cục Nghệ thuật biểu diễn.
Sự thông thoáng, cởi mở quy định tổ chức cuộc thi nhan sắc của Nghị định 144.
Khiến cho lo ngại nở rộ các cuộc thi nhan sắc, lạm phát hoa hậu trở thành hiện thực.
Khi chỉ 6 tháng đầu năm, Việt Nam đã đón hàng chục hoa hậu đăng quang.
Điều đáng nói, số lượng các cuộc thi hoa hậu trong năm nay tăng nhưng chất lượng không tăng, thậm chí lùm xùm bủa vây. Vâng, trước hết xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Mạnh Hà đã dành thời gian tham gia chương trình. Thưa ông, có thể nhận thấy là thời gian vừa qua đã có cái tình trạng là
thậm chí lùng xùm bùa vây
Ông có quan điểm như thế nào ạ? Tôi hoàn toàn nhất trí. Ở đây chúng ta sẽ nhìn thấy ngay cái việc mà loạn thi hoa hậu nó đã có cái mùi kinh doanh ở đây, nó có cái mùi tài chính ở đây.
Rõ ràng là có thể với một cái mục tiêu rất là mỹ miều, đó là tìm ra sắc đẹp.
Rồi thi đấu trên đấu trường quốc tế, rồi Việt Nam, rồi tìm ra những người tài năng này kia.
Nhưng mà tất cả điều đó nó không phủ lấp đi được.
Cái động cơ chính đó chính là tài chính, tiền bạc.
Và chúng ta thấy rõ ràng là những cái cuộc thi này đứng đằng sau nó là những cái công ty truyền thông rất là lớn.
Những nhãn hàng và những cái nhóm kinh doanh.
Và như thế chúng ta thấy khi mà cái yếu tố kinh doanh.
Tham gia vào cái hoạt động văn hóa nghệ thuật ấy, thì nó rất là dễ dàng làm cái câu chuyện nó biến tướng đi.
Tất nhiên ở đây chúng ta không phủ nhận được kinh doanh.
Nhưng kinh doanh ấy, nó cũng phải dựa trên những cái quy định luật pháp và cả văn hóa nữa.
Và không thể lợi dụng bất kỳ một hoạt động văn hóa nào để kinh doanh.
Đặc biệt là cái việc mà thi tổ chức thi của hoa hậu như bây giờ.
Thông là qua cái sự việc này thì chúng ta cần nhìn nhận và đánh giá như nào?
Về trách nhiệm, vai trò của các cơ quan quản lý nhà nước trong việc kiểm soát và cấp phép cho các cuộc thi hoa hậu ạ?
Tôi nghĩ là khá dễ dãi, tôi thấy khá dễ dãi.
Vừa rồi thì cái câu chuyện mà thi hoa hậu thiếu niên ấy bị dừng lại.
Tôi nghĩ rằng vì nó đã động chạm đến cái yếu tố liên quan đến pháp luật.
Đó là chúng ta phải bảo vệ trẻ em trong lứa tuổi vị thành niên.
Thì tuy nhiên những cuộc thi hoa hậu khác như là hoa hậu Quý Bà, hoa.
Hoa hậu ví dụ như là dân tộc, rồi hoa hậu áo tắm.
Rất nhiều cái loại hoa hậu khác nhau. Thì ở đây chúng ta thấy rằng là có một sự dễ dãi của cái cơ quan quản lý.
Khi mà cấp phép cho những cuộc thi hoa hậu này được diễn ra.
Tôi nghĩ rằng là nó đang có một sự xung đột giữa một bên đó chính là cái nhu cầu về mặt kinh doanh.
Bởi vì là nhiều khi chúng ta không cấm gì kinh doanh và pháp luật không cấm cái hoạt động gì thì người ta hoàn toàn có quyền.
Tuy nhiên, dưới góc độ về văn hóa thì các cơ quan quản lý văn hóa cần phải có những cái ràng buộc.
Hoặc là có những cái gọi là chúng ta gọi là cái phễu để mà chúng ta sàng lọc những cái hoạt động văn hóa nào.
Mà đem lại cái ý nghĩa và giá trị cho cộng đồng thì chúng ta mới tổ chức.
Còn nếu không thì chúng ta phải dừng lại nếu nó chỉ thuần túy mang tính kinh doanh.
Với các trường hợp vi phạm điển hình như cuộc thi Hoa hậu thiếu niên Việt Nam vừa rồi đã tổ chức khi mà chưa được cấp phép.
Thì theo ông chúng ta cần có hình thức xử lý như thế nào để tránh cái vi phạm lặp lại trong thời gian tới ạ?
Cái câu chuyện này nó nên là một cái sự việc mang tính điển hình và chúng ta phải phạt thật nặng.
Bởi vì người ta đã không quan tâm đến những cái sự phát triển của.
Các bạn thanh thiếu niên mà họ lại chỉ tập trung đến cái yếu tố lợi nhuận thôi.
Cái thứ hai, tôi nghĩ rằng là để mà phòng tránh một cái hoạt động mà trong cái tương lai ấy,
Thì các cơ quan quản lý nhà nước chúng ta cũng cần phải có một cái sự cân nhắc rất là kỹ khi mà chúng ta cấp phép các cuộc thi người đẹp.
Bởi vì các cuộc thi người đẹp nếu mà chúng ta tổ chức cách tràn lan thì nó tạo ra một cái thẩm mỹ rất là xấu.
Cho cái người xem, cho những cái cộng đồng. Bởi vì chúng ta thấy rằng là các cuộc thi người đẹp.
Nó chỉ thực sự có ý nghĩa khi mà chúng ta sàng lọc, chọn lọc.
Nó mang tính quốc gia thì chúng ta mới có thể tìm ra được cái người mà thực sự là tài sắc vẹn toàn.
Thay vì cái việc mà chúng ta tổ chức những cuộc thi mang tính kinh doanh hay mang tính công ty hay mang tính địa phương ấy.
Thì nó vừa hạ thấp đi cái giá trị của người phụ nữ, đồng thời nó làm méo mó đi cái thẩm mỹ của cái cộng đồng.
Khi mà phải theo dõi, phải xem những cái màn trình diễn thực sự.
Tôi nghĩ rằng là nó không đáng để có mang cái danh là nghệ thuật.
Thưa ông là với hàng chục cuộc thi hoa hậu như hiện nay thì nên chăng chúng ta cần có một bộ
Tiêu chí như thế nào để có thể đảm bảo là các cuộc thi được tổ chức phù hợp và đem lại ý nghĩa?
Chúng ta nên cân nhắc thảo luận để chúng ta đưa ra trong một năm hoặc là 2 năm.
Chỉ có một hoặc hai cuộc thi mang tính quốc gia thôi.
Tôi rất là ủng hộ những cái cuộc thi hoa hậu của báo Tiền Phong trước đây.
Tức là chúng ta có một cái chu kỳ 2 năm để chúng ta lựa chọn ra một cái người đẹp nhất để mà thi đấu các cuộc thi quốc tế.
Hoặc là bây giờ thì các cuộc thi quốc tế nó nhiều hơn thì cũng thể chúng ta một năm chúng ta tổ chức một lần.
Nhưng mà do một cái cơ quan báo chí hoặc một cái cơ quan có uy tín mà đủ các điều kiện.
Và một trong những yêu cầu đó là phải đưa cái yếu tố, đưa cái giá trị con người, giá trị nhân phẩm lên hàng đầu trong cái cuộc thi tuyển chọn.
Thì tôi nghĩ rằng là như vậy chúng ta mới dẹp được những cái cuộc thi hoa hậu, những cuộc thi người đẹp mà theo kiểu như là phong trào như bây giờ.
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Mạnh Hà dành thời gian tham gia chương trình của chúng tôi.
Liên quan đến thực trạng loạn thi hoa hậu, quyền cục trưởng Cục Nghệ thuật và Biểu diễn, nghệ sĩ ưu tú Trần Ly Ly cho biết.
Nghị định số 144 mới được thực hiện 18 tháng qua và trong quá trình triển khai thì đã phát sinh nhiều tình huống khác nhau ở các địa phương.
Cục Nghệ thuật biểu diễn cũng đang tích cực phối hợp cùng các cơ quan đơn vị tiến hành rà soát, đánh giá tổng thể để từ đó có căn cứ đưa ra những tham mưu đề xuất điều chỉnh phù hợp.
Đồng thời thì hiện tại cục cũng đã chỉ đạo các sở văn hóa thể thao và du lịch xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm để ngăn chặn triệt để việc tái phạm.
Thưa quý vị, từ tháng 8 năm 2022, nhiều chính sách mới sẽ có hiệu lực như là hộ nghèo, hộ cận nghèo được hỗ trợ từ 40 triệu đồng xây nhà.
Người gửi tiết kiệm thì có thể rút một phần trước thời hạn với lãi suất cao.
Thuê bao di động mới phải xác thực trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Thông tư 01/2022 TT-BXC hướng dẫn thực hiện hỗ trợ nhà ở cho hộ nghèo, hộ cận nghèo trên địa bàn các huyện nghèo thuộc chương trình Mục tiêu Quốc gia giảm nghèo bền vững.
Giai đoạn 2021-2025 có hiệu lực từ ngày 15 tháng 8.
Theo đó, đối tượng hộ nghèo, cận nghèo sau đây được hỗ trợ xây nhà mới 40 triệu đồng một hộ, sửa chữa nhà được hỗ trợ 20 triệu đồng một hộ.
Đối tượng thụ hưởng hỗ trợ nhà ở không bao gồm các hộ đã được hỗ trợ nhà ở.
thuộc chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo biên vững
Kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn 2021-2030 và các chương trình đề án chính sách khác.
Ngân hàng Nhà nước ban hành thông tư số 04 2022 tt nhnn quy định về việc áp dụng lãi suất rút trước hạn tiền gửi tại tổ chức tín dụng.
chi nhánh nhân hàng nước ngoài có hiệu lực thi hành từ ngày một tám hai nghìn hai mươi hai
1 tháng 8 năm 2022. Cụ thể, trường hợp rút toàn bộ tiền gửi.
Áp dụng mức lãi suất tối đa bằng lãi suất tiền gửi không kỳ hạn thấp nhất của tổ chức tín dụng đó theo đối tượng khách hàng và hoặc theo loại đồng tiền đã gửi tại thời điểm rút trước hạn.
Trường hợp rút một phần tiền gửi trước hạn áp dụng mức lãi suất bằng lãi suất tiền gửi không kỳ hạn thấp nhất của tổ chức tín dụng đó theo đối tượng khách hàng và hoặc theo loại đồng tiền đã gửi tại thời điểm rút trước hạn.
Từ ngày 1 tháng 8, các thuê bao di động mới phát sinh phải thực hiện xác thực.
Với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư nhằm nâng cao hiệu quả công tác quản lý, giải quyết tình trạng sử dụng sim giác.
Trong đó, Bộ Công an chủ trì phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông và các doanh nghiệp viễn thông.
Thống nhất quy trình thực hiện cấp số thuê bao mới, thực hiện ra soát cơ sở pháp lý và lựa chọn các giải pháp.
Bảo đảm hạ tầng kỹ thuật, phương án tổ chức thực hiện đối soát, xác thực thông tin thuê bao.
Đảm bảo không ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh của các doanh nghiệp viễn thông.
Và các ngành nghề kinh doanh có liên quan sử dụng số điện thoại di động. Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những bài viết đáng chú ý có trên các số báo ra sáng ngày hôm nay trong mục điểm báo. Trên báo Tuổi Trẻ thông tin, ngoài việc ban bố tình trạng khẩn cấp về sức khỏe cộng đồng toàn cầu do bệnh đậu mùa khỉ gây ra, Tổ chức Y tế Thế giới.
Khuyến cáo các nước cần có các biện pháp ứng phó như là chuẩn bị năng lực chẩn đoán, sàng lọc, cách ly, ngăn chặn sự lây nhiễm.
Theo thông tin giả thiết, nếu dịch bệnh đậu mùa khỉ du nhập vào Việt Nam.
Các chuyên gia đều cho rằng không dễ để chẩn đoán, cách ly và điều trị.
Hiện một số tổ chức quốc tế đã thông báo sẽ cung cấp sinh phẩm cho Việt Nam.
Để phòng chống đậu mùa khỉ xâm nhập trong thời gian tới.
Bộ Y tế cũng đề xuất 5 biện pháp, trong đó cho biết đã xây dựng các kịch bản.
Cho trường hợp nhóm 2, dịch xuất hiện tại Việt Nam và lây từ người sang người.
Và nhóm 3 là dịch lây từ động vật sang người.
Theo báo Lao động, thực tế quá trình triển khai đăng ký xét tuyển năm hai nghìn.
Sẽ có những trường hợp thí sinh tưởng như sẽ trúng tuyển khi đủ điểm chuẩn.
Có đăng ký nguyện vọng trên cổng thông tin của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Nhưng kết quả là vẫn trượt.
Đó là cảnh báo của các chuyên gia với thí sinh trong việc thực hiện đăng ký nguyện vọng.
Xét tuyển đại học năm nay theo quy định mới.
Tiến sĩ Nguyễn Đức Nghĩa, nguyên phó giám đốc.
Đại học Quốc gia Tp Hcm cho biết, nguyên nhân là do các trường không thể nắm được.
Số lượng học sinh đăng ký cụ thể trên hệ thống của bộ.
Sợ thí sinh ảo nên thường gọi vượt hơn so với chỉ tiêu.
Một tình huống giả thuyết được đặt ra là sẽ có trường hợp thí sinh đủ điều kiện trúng tuyển.
Phương thức xét tuyển sớm của các trường vẫn có nguy cơ rớt sau khi chạy lọc ảo trên hệ thống.
Theo báo Kinh tế và Đô thị thông tin, Hà Nội đang thí điểm tổ chức lại giao thông.
Tại một số nút giao trọng điểm.
Bước đầu cho hiệu quả rất tích cực, ùn tắc giao thông đã giảm đáng kể.
Chuyên gia giao thông Vũ Hoàng Trung nhận định những phương án tổ chức hiện tại.
Đã cho hiệu quả tích cực nên áp dụng ngay và lấy đó làm cơ sở điển hình.
Để tiếp tục triển khai cho các khu vực khác.
Chần chừ bao lâu là ùn tắc giao thông gây khó khăn cho người dân sẽ bấy lâu.
Tuy nhiên, theo chuyên gia giao thông Lê Trung Hiếu chia sẻ.
Qua thời gian thí điểm phân luồng tại một số nút giao cho thấy.
Hà Nội đang tồn tại hai vấn đề lớn.
Thứ nhất, ý thức của một bộ phận người dân cực kỳ kém, cố tình phạm luật, gây rối loạn giao thông.
Nếu tiếp tục diễn biến như vậy thì không một mạng lưới hạ tầng hay biện pháp tổ chức giao thông.
Nào đáp ứng được và ùn tắc giao thông sẽ luôn trầm trọng.
Và vấn đề thứ hai là công tác tổ chức giao thông chưa được chú trọng đúng mức.
Theo báo Lao động thông tin, dù giá xăng đang giảm mạnh.
Thế nhưng nhiều người lao động tại thành phố Hà Nội vẫn đang mong chờ.
Hàng hóa, dịch vụ, phí vận chuyển sẽ quay về mức bình ổn.
Theo thông tin đại diện một số siêu thị tại thành phố Hà Nội cho biết.
Các loại thực phẩm đóng gói như dầu ăn, bột ngọt, nước mắm, hóa mỹ phẩm.
Là những mặt hàng chịu nhiều tác động về chi phí vận chuyển, nguyên liệu đầu vào và chi phí sản xuất.
Hiện nay dù giá xăng dầu giảm mạnh nhưng để các mặt hàng nói trên điều chỉnh giá bán.
Thì vẫn cần thêm thời gian do hợp đồng cung ứng thường được điều chỉnh trong khoảng từ.